Sáng nay tại Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dự hội nghị sơ kết các chuyên án điển hình về ma túy.
Và trao tặng thư khen cho Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
10 tháng đầu năm 2022, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc đã khám phá gần 20.000 vụ.
Bắt gần 30.000 đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật về ma túy.
Riêng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tổ chức đấu tranh khám phá 78 vụ.
Bắt giữ 260 đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật về ma túy, thu giữ gần 100 kg heroin, 780 kg ma túy tổng hợp.
Làm rõ các đối tượng trong chuyên án mua bán, vận chuyển trên 1,5 tấn ma túy tổng hợp cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Điển hình là ba chuyên án 322D, 822T.
922 T. Điều đặc biệt là các chuyên án trên đều có lượng ma túy lớn được mua bán, vận chuyển.
Từ nước ngoài vào Việt Nam.
Các đối tượng ở nhiều tỉnh thành phố và ở nước ngoài tham gia phạm tội với phương thức.
Thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt, hành động manh động, liều lĩnh.
Hiện lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tiếp tục mở rộng điều tra các vụ án.
Thủ đoạn giấu vào những cái lốc máy, thế rồi cái ben dầu, thế và đây là những cái động cơ cũ của các cái ô tô tải.
Và đặc biệt trong năm 2021, chúng tôi khám phá ra.
Một cái chuyên án là các đối tượng giấu vào motor điện, mỗi một cái motor khoảng 1 tấn.
Và rút cái lõi ra thì chuyển vào đó là 30 cân.
Và từ đây thì sâu chuỗi lại tất cả các vụ án, các đặc điểm về vật chứng.
Cũng như cái thủ đoạn đối tượng thì chúng tôi đã hình dung ra một cái đường dây rất lớn.
Và do các đối tượng người Việt mà trong đó là có Vũ Hồng Oanh là đối tượng đã có tiền án ma túy.
Có 7 tiền án tiền sự và đã trốn ra nước ngoài, và đây cũng là đối tượng đang có lệnh truy nã quốc tế về ma túy, quê gốc Hải Phòng.
Và đặc biệt là đây cũng là chị ruột của Vũ Hoàng Oanh, à, Vũ Hoàng Dung, tức là Dung Hà đã bị bắn chết trong cái chuyên án Năm Cam.
Ghi nhận thành tích trong đấu tranh với tội phạm ma túy, ngày 11 tháng 10 năm 2022.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính có thư khen ban chuyên án 822.
Bộ trưởng Bộ Công an có quyết định khen thưởng cho các tập thể.
Cá nhân có thành tích đặc biệt xuất sắc trong đấu tranh chuyên án 322D và 822T.
Tại hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính và lãnh đạo Bộ Công an trực tiếp trao thư khen và các phần thưởng cho các đơn vị cá nhân xuất sắc.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, tôi biểu dương, ghi nhận và đánh giá cao những cái kết quả của các đồng chí đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Góp phần làm ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội của đất nước và góp phần làm bình yên cho nhân dân.
Và cùng với lực lượng công an để thực hiện hai cái nhiệm vụ chiến lược là xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong cái tình hình mới.
Xin nhiệt liệt hoan nghênh các đồng chí.
Để tiếp tục tạo chuyển biến mạnh mẽ trong phòng chống tội phạm và tệ nạn ma túy, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.

Có hiệu quả, từng bước đẩy lùi các loại tội phạm, ứng phó kịp thời các mối đe dọa an ninh phi truyền thống.
Thủ tướng đề nghị lực lượng công an nói chung và cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy nói riêng.
Tiếp tục làm tốt công tác tham mưu với cấp ủy, chính quyền các cấp, tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện hiệu quả các chỉ thị, nghị quyết của Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Pháp luật, chiến lược, chương trình về phòng chống ma túy, huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân tham gia công tác phòng chống ma túy.
Không để Việt Nam là địa bàn trung chuyển ma túy quốc tế, nhất quán quan điểm không hợp pháp hóa các chất ma túy.
Sáng nay, đoàn công tác của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã có buổi làm việc với Ủy ban nhân dân thành phố Hà.
Nội về công tác triển khai điểm.
Hai nhóm thủ tục hành chính liên thông.
Và số hóa dữ liệu đất đai, nhà ở.
Thực hiện an sinh xã hội tại.
Thành phố Hà Nội. Cùng dự buổi làm việc có.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, tổ phó thường trực.
Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng.
Vũ Đức Đam đã chỉ ra ba nhóm dữ liệu.
Vô cùng quan trọng đó là dữ liệu về.
Con người, tài chính doanh nghiệp và đất đai.
Tài nguyên. Những nhóm dữ liệu về cơ bản.
Có mối liên quan đến nhau nhưng từ trước tới nay.
Vẫn tách biệt. Tuy nhiên với đề án 06.
Các bộ ngành địa phương.
Phải có kết hợp với nhau xây dựng các trường.
Dữ liệu có liên quan để tạo sự.
Liên thông quản lý. Đặc biệt.
Phải từ dữ liệu gốc đảm bảo.
Luôn đúng, đủ, sạch, sống.
để tổ chức lấy dữ liệu của ông lao động
thế là mình cứ xoay vần hết đoàn nọ đến đoàn kia
Đi tổ chức lấy.

Cứ xoay vần.

với những đoàn thể

thôi mình còn chung được dữ liệu của
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh yêu cầu.
Số hóa dữ liệu là việc làm rất khó, vất vả.
Vì vậy, Hà Nội cần tập trung ra quân.
Với quyết tâm rất lớn.
Cũng tại buổi làm việc sáng nay.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã một lần nữa khẳng định.
Việc triển khai hai thủ tục hành chính liên thông.
Sẽ xóa bỏ hoàn toàn tư tưởng xin cho.
Như trước đây, đồng thời khẳng định.
Lực lượng công an các cấp đã đảm bảo dữ liệu.
Đúng, đủ, sạch sống.
Các đơn vị lực lượng phải xuống tận cấp xã phường.
Hướng dẫn người dân làm quen dần.
Với những thủ tục hành chính công trên môi trường.
Điện tử, ứng dụng VNeID.
Trước đó, tại Ủy ban nhân dân phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, người dân cũng đã chính thức.
Được thụ hưởng tiện ích của việc triển khai hai thủ tục hành chính liên thông.

Tôi chỉ làm trong vòng 10 phút tới 20 phút.
Là đã có kết quả để đẩy về chỗ trụ sở của công an phường để.
Cho người dân. Thưa quý vị và các bạn, hiện nay thì việc triển khai hai nhóm thủ tục hành chính liên thông thì đã có thể thực hiện tại tất cả các địa bàn cấp xã phường trên toàn địa bàn thành phố Hà Nội.
Và với việc triển khai liên thông này.
Thì người dân chỉ cần khai báo một lần.
Là có thể giải quyết cùng lúc ba thủ tục hành chính.
Tại Hà Nội, sáng nay, Thượng tướng.
Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an đã dự và chủ trì.
Hội nghị chuyên đề thông tin một số.
Kết quả Đại hội Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Lần thứ 20 và chuyến thăm Trung Quốc.
Của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Hội nghị được tổ chức trực tuyến.
Từ hội trường Bộ Công an đến điểm cầu trực tuyến.
Công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Tại hội nghị, đồng chí Lê Hoài Trung.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Trưởng ban Đối ngoại Trung ương.
Đã thông tin cho các đại biểu về một số kết quả.
Đại hội Đảng Cộng sản Trung Quốc lần thứ 20.
Và chuyến thăm Trung Quốc của đồng chí.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trong đó, chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng diễn ra từ ngày.
Đến ngày 1 tháng 11 năm 2022.
Đã thành công tốt đẹp.
Có phần tích cực trong việc phát huy.
Tình đoàn kết, hữu nghị truyền thống.
Việt Nam Trung Quốc đẩy mạnh.
Và làm sâu sắc hơn mối quan hệ đối tác.
Hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Trong thời đại mới.
Thúc đẩy hòa bình, ổn định.
và phát triển thịnh vượng của khu vực và thế giới.
Hội nghị cũng được nghe.
Thiếu tướng Đặng Ngọc Bách, Phó Cục trưởng.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Thông báo quy định số 85 của Ban Chấp hành Trung ương.
Về việc cán bộ, đảng viên.
Thiết lập và sử dụng trang thông tin.
Điện tử cá nhân trên internet, mạng xã hội.
Sau hội nghị, công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục tăng cường công tác.
Giáo dục chính trị, tư tưởng.
Tạo sự thống nhất, đồng thuận tư tưởng.
Và hành động của các cấp ủy, cán bộ chiến sĩ.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Nhất là trong xây dựng các đề án.
Chương trình hành động triển khai thực hiện.
Nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thỏa thuận hợp tác trong lĩnh vực.
Hoạt động tư pháp giữa Bộ Công an.
Nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và Ủy ban Giám định Tư pháp Quốc gia.
Cộng hòa Belarus ký kết năm 2019.
Đã đặt nền móng.
Cho quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
và Ủy ban Giám định Tư pháp Belarus.
Đó là khẳng định của Trung tướng.
Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi tiếp đoàn đại biểu cấp cao Ủy ban Giám định Tư pháp Quốc gia.
Nước Cộng hòa Belarus.
Phó Chủ tịch làm trưởng đoàn.
Sang thăm làm việc tại Việt Nam.
Trên cơ sở quan hệ hữu nghị truyền thống.
Với các cơ quan thực thi pháp luật của Belarus.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị hai bên.
Phối hợp tổ chức đào tạo ngắn hạn.
Dài hạn tại Belarus cho giám định viên.
Của Bộ Công an Việt Nam.
Trong lĩnh vực hoạt động giám định pháp y.
Xem xét cử chuyên gia sang Việt Nam.
Giảng dạy theo chuyên đề, chia sẻ kinh nghiệm.
Tiến tới chuyển giao công nghệ, cùng sản xuất.
Vật tư, hóa chất chuyên dụng tại Việt Nam.
Đáp ứng nhu cầu của hai nước.
Và xa hơn là xuất khẩu sang nước.
Thứ ba trong ASEAN và châu Á.
Đồng thời trao đổi những tài liệu.
Phương pháp luận, tài liệu khoa học.
Trong công tác giám định kỹ thuật hình sự.
Cho chuyên gia Bộ Công an Việt Nam.
Chân thành cảm ơn Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Đã dành thời gian đón tiếp.
Mong muốn trong thời gian tiếp theo.
Mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Ủy ban Giám định Tư pháp Belarus.
Tiếp tục phát triển đi vào chiều sâu.
Đạt được nhiều kết quả thiết thực.
Trên các lĩnh vực hợp tác, góp phần.
Gìn giữ trật tự an toàn xã hội.
đảm bảo an ninh quốc gia giữa hai nước.
Sáng nay, đoàn công tác Bộ Công an.
Do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với công an tỉnh Điện Biên.
Về công tác tài chính, hậu cần, kỹ thuật.
Tại buổi làm việc.
Giám đốc Công an tỉnh Điện Biên đã báo cáo.
Về công tác đầu tư xây dựng, quản lý.
Sử dụng doanh trại nhà đất.
Công tác quản lý sử dụng tài sản công.
Kết quả đầu tư xây dựng cơ sở vật chất.
Đảm bảo trang bị vũ khí, phương tiện.
Trang thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Cũng như những khó khăn vướng mắc.
Trong công tác hậu cần, tài chính, kỹ thuật.
Phát biểu kết luận, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến.
Ghi nhận, đánh giá cao kết quả đạt được trong.
Đảm bảo an ninh trật tự của Công an tỉnh Điện Biên năm 2022.
Trong đó nhiều chỉ tiêu đạt.
Và vượt tỷ lệ được giao.
Đồng chí Thứ trưởng cũng chia sẻ.
Với điều kiện thực trạng khó khăn.
Trong công tác tài chính, hậu cần kỹ thuật.
Của công an Điện Biên.
Đồng chí yêu cầu công an tỉnh.
Giả soát, kiểm kê các phương tiện.
Đề xuất thanh lý, thanh loại, loại biên.
Đảm bảo đúng yêu cầu quy định.
Quan tâm làm tốt công tác phân bổ đầu tư.
Đầu tư có trọng tâm, trọng điểm để.
Đất xây dựng trụ sở công an xã, huyện.
Ra soát đội ngũ cán bộ chiến sĩ làm công tác tài chính.
Tổ chức tập huấn sử dụng trang thiết bị.
Cho cán bộ chiến sĩ.
Trước đó, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cùng đoàn công tác.
Đã đến kiểm tra thực tế tại các kho vũ khí.
Quân trang, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thuộc công an tỉnh Điện Biên.
Đến chiều nay, lực lượng bộ đội biên phòng.
Thành phố Đà Nẵng đã phát hiện.
Tiếp nhận 8 gói tinh thể.
Ma túy đá trôi giạt vào bờ biển.
Quận Ngũ Hành Sơn.
Chiều ngày 21 tháng 11, đồn biên phòng.
Non nước tiếp nhận tin báo của người dân.
Về việc phát hiện một gói ni lông màu xanh.
Trọng lượng 1 kg trôi vào bãi tắm.
Sơn Thủy thuộc quận Ngũ Hành Sơn.
chứa các tinh thể giống ma túy đá.
Tiến hành tuần tra, lực lượng chức năng.
Thu giữ thêm 7 gói tương tự.
Công an quận Ngũ Hành Sơn sau đó đã tiếp nhận.
Vụ việc để điều tra, đồng thời khuyến cáo.
Người dân khi phát hiện các gói tinh thể.
Nghi vấn như trên cần liên hệ ngay.
Với cơ quan chức năng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời.
Tỉnh Cà Mau vừa khởi tố vụ án.
và thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Với ba đối tượng về hành vi.
Hành hạ người khác.
Đó là Trần Công Toàn.
Nguyễn Văn Tị và Đoàn Văn Hùng.
Cùng chú huyện Trần Văn Thời.
Theo điều tra ban đầu, trong quá trình đánh bắt hải sản.
Trên biển, ba đối tượng đã sử dụng tay.
cùng nhiều hung khí để đánh đập.
Bẻ răng và dùng dao chém.
Người của Trương Văn Trung và Lê Văn Bình.
Cùng là thuyền viên trên tàu.
Khám xét tàu cá, lực lượng làm nhiệm vụ.
Đã thu giữ một số vật dụng và hung khí liên quan.
Trong vụ án.
Sau nhiều ngày lẩn trốn, hôm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Sơn.
Tỉnh Quảng Ngãi đã tìm được.
Phạm Quang Thịnh, chú huyện Bình Sơn.
Đối tượng đã sử dụng súng trong vụ ẩu đả.
Trên địa bàn.
Phạm Quang Thịnh đã khai nhận.
Việc sử dụng súng tham gia đánh nhau tại quán nhậu.
Trên địa bàn thị trấn Châu Ổ.
Vào ngày 17 tháng 11, sau khi ra quyết định.
Truy tìm người, công an huyện Bình Sơn.
Đã phối hợp với công an các địa phương.
Tổ chức lực lượng truy tìm, đồng thời vận động.
Gia đình đưa người bị truy tìm ra trình diện.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra.
Đang tiến hành làm việc với đối tượng để.
Xử lý theo quy định.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam Lê Phan Anh Thuận.
Đồng Nai. Do nợ nần.
Nên sáng ngày 12 tháng 11, Thuận.
Đã mang theo kìm cộng lực phá khóa cửa.
Rồi đột nhập vào cửa hàng FPT.
Tại xã Phước Thái, huyện Long Thành.
Trộm cắp nhiều thiết bị điện tử với tổng trị giá.
Hơn 1,1 tỷ đồng. Tuy nhiên.
Chưa kịp lẩn trốn, đối tượng đã bị tổ công tác một trăm sáu.

Và công an xã Phước Thái phát hiện bắt giữ.
Thuận khai trước đó còn thực hiện.
Hai vụ trộm cắp xe máy tại huyện Long Thành.
Liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm.
Tại trường iSchool Nha Trang.
Chiều nay, UBND tỉnh Khánh Hòa.
Đã có thông cáo báo chí.
Trong đó thông báo kết quả xét nghiệm.
Phát hiện nhiều loại vi khuẩn.
Trong món cánh gà chiên.
Cụ thể đã phát hiện vi khuẩn.
Cho mẫu cánh gà chiên và nước mắm.
Ông Trịnh Ngọc Hiệp, Phó Giám đốc Sở Y tế Khánh Hòa.
Còn cho biết vi khuẩn Salmonella.
Là tác nhân khiến hàng trăm.
ba trăm linh học sinh bị ngộ độc
Trong đó có một trẻ tử vong.
Đến nay vẫn còn 137 trường hợp.
Đang điều trị tại bệnh viện.
Và rất may là không còn ca bệnh nặng.